mặt khác vamc đã hoàn thành kế hoạch mua nợ xấu theo giá thị trường trong năm hai nghìn mười tám
Nợ đã bán cho VAMC. Năm 2018, nhiều ngân hàng thương mại mua lại nợ xấu đã bán cho VAMC. Một số ngân hàng thương mại đã tất toán toàn bộ trái phiếu VAMC như Vietcombank, ACBank, Techcombank, MB. Một số ngân hàng như Agribank, BIDV chủ động mua lại các khoản nợ đã bán cho VAMC để tự xử lý. Mặt khác, VAMC đã hoàn thành kế hoạch mua nợ xấu theo giá thị trường trong năm 2018. Đây là những yếu tố tích cực để hệ thống tổ chức tín dụng tiếp tục xử lý nợ xấu trong năm 2018.
Thưa quý vị và các bạn, lần tăng lãi suất mới nhất vào rạng sáng ngày 20 tháng 12 theo giờ Việt Nam của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Được nhận định sẽ tác động lớn đến thị trường chứng khoán Việt Nam.
Nhất là trong bối cảnh thị trường đang cần tin hỗ trợ để có thể bật lại khi đang trong vùng hỗ trợ 915 đến 925 điểm.
Theo thống kê từ đầu năm tới nay, những lần tăng lãi suất của Fed đều khiến thị trường chứng khoán Việt Nam chao đảo.
Rạng sáng ngày 20 tháng 12.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ đã ra quyết định tăng lãi suất từ 2,25% đến 2,5.
Đây là lần thứ tư trong năm nay Fed quyết định tăng lãi suất.
Động thái này đã khiến cho chỉ số VN Index thủng mốc 920 điểm. Cái việc thị trường chứng khoán Mỹ biến động rõ ràng chúng ta cũng cần phải quan sát, nhưng mà cái mức tác động đến thị trường chứng khoán.

Bên cạnh đó, đánh giá về tác động của việc Fed tăng lãi suất lên thị trường chứng khoán Việt Nam lần này.
Nhiều chuyên gia cho rằng sẽ có tác động không tốt đến thị trường, dư địa giảm điểm của thị trường có thể sẽ còn tiếp diễn.
Và chỉ số VN Index nhiều khả năng sẽ xoay quanh vùng hỗ trợ 915, 925 điểm trong một vài phiên tới.
Do trước mắt thị trường thế giới có xu hướng giảm điểm.
Ngân hàng Nhà nước vừa yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương triển khai một số nội dung.
Công việc nhằm tăng cường chất lượng dịch vụ và bảo đảm an ninh, an toàn hoạt động ATM trong dịp cuối năm và Tết Kỷ Hợi 2019.
Theo đó, các tổ chức phải chủ động xây dựng và triển khai kế hoạch cụ thể về tiền mặt, tiếp quỹ, nhân sự, bảo trì, bảo dưỡng.
Nhằm đảm bảo mạng lưới ATM hoạt động hiệu quả, an toàn và thông suốt.
Đặc biệt, Ngân hàng Nhà nước lưu ý đến việc phải giám sát mức tồn quỹ ATM tại các khu vực tập trung nhiều công nhân.
Như khu chế xuất, khu công nghiệp bằng việc giả soát, nắm bắt các thời điểm, các địa bàn thường xảy ra quá tải.
Nguyên nhân là những nơi này vốn có nhu cầu rút tiền mặt rất cao vào thời điểm cuối năm, Tết đến.
Bên cạnh đó, đây cũng là thời điểm tội phạm thẻ ngân hàng tín dụng tăng cao.
Nên các đơn vị phải ra soát, không để xảy ra tình trạng lắp đặt thiết bị sao chép, trộm cắp thông tin thẻ tại ATM.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật, phát lại vào 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư, 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.